chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Việc bóc tách F0 thành công hay không, hay sẽ gây khó khăn và phức tạp? Quý vị hãy để lại quan điểm của mình dưới phần bình luận để chúng tôi được biết. Chương trình của chúng tôi đến đây cũng xin được khép lại. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào.